Tại Hội nghị Trung ương 8 vừa qua, 100% đại biểu tiến cử Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào cương vị Chủ tịch nước.
Sự tín nhiệm của Trung ương Đảng thể hiện sự đồng lòng ủng hộ và kỳ vọng của người dân cả nước.
Theo là thông tin đại chúng và chúng tôi được biết là Quốc hội đã bầu đồng chí Tổng Bí thư làm Chủ tịch nước với cái sự tín nhiệm số phiếu rất cao.
Chúng tôi rất là phấn khởi, kể cả những người chung quanh chúng tôi đều gặp nhau là thấy là mừng, phấn khởi.
Vì thời gian qua, đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã phát huy vai trò gương mẫu của mình và đã góp phần cùng với tập thể đưa đất nước mình tiến lên về nhiều mặt.
Uy tín của Việt Nam ngày càng là có uy tín trên trường thế giới.
Tôi đồng ý Bí thư Nguyễn Phú Trọng làm chủ tịch nước cho tất cả dân chúng.
Mình cho được là nhờ cho được là cơm no áo ấm, có người đứng đầu, có đạo đức.
Coi như giỏi thì để cho dân mà lo cho dân.
Thì tất cả tôi là người dân mà người khác cũng cảm ơn Chủ tịch nước và cảm ơn ông Nguyễn Phú Trọng.
Theo tôi đấy thì cái việc này bây giờ sẽ được Đảng và nhân dân đều ủng hộ.
Thì cái mấu chốt của vấn đề chính là ở cái chỗ là cái uy tín của Đảng ta.
Và sắp đến đây thì Đảng sẽ tiếp tục cần phải làm cho cái công cuộc xây dựng Đảng nó được thực chất hơn nữa.
Để cho Đảng ta thật sự trong sạch vững mạnh, thật sự xứng đáng là cái đảng lãnh đạo, cái đảng cầm quyền, cái đảng của nhân dân.
Và phát huy được cái dân chủ trong xã hội.